Và các bạn đang theo dõi kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, ngày 12 tháng 4, bà Đinh Thị Lan, hay còn gọi là Đinh Lan, 46 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, đã tố cáo hai kênh YouTube có liên quan đến nữ CEO Đại Nam vì tội vu khống và nhục mạ bản thân.
Suốt thời gian qua. Thời gian qua, thông tin liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng phủ sóng hầu hết các diễn đàn và gây xôn xao dư luận.
Trước đó vào hôm 24 tháng 3, công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng về hành vi trên.
Ngoài ra, hiện Công an tp Hồ Chí Minh đã mời các đối tượng tham gia tổ chức live stream của bà Nguyễn Phương Hằng lên làm việc.
Từ đó sẽ điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật, tùy theo tính chất, mức độ của các đối tượng vi phạm.
Ngày 12 tháng 4, báo Pháp luật Tp hcm đăng tải bài viết với tựa đề.
Bà Đinh Lan tố hai chủ kênh YouTube liên quan bà Nguyễn Phương Hằng.
Bài viết đã thông tin như sau.
Mới đây, bà Đinh Thị Lan, hay còn gọi là Đinh Lan, 46 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, tp Hcm cho biết.
Vừa được Công an quận Gò Vấp mời làm việc để cung cấp một số thông tin liên quan đến việc bà tố cáo Võ Minh Điền.
Chủ kênh Điền Võ Vlog và Nguyễn Việt Anh, chủ kênh Chuyện Đời Thường.
Vì đã vu khống, làm nhục và đe dọa giết mình.
Tại cơ quan điều tra, bà Lan đã cung cấp các văn bản, nội dung liên quan đến nội dung tố cáo.
Gồm cả văn bản và USB, trừ các nội dung như nói ở trên.
Theo bà Lan, ngày 8 tháng 6 năm 2021, bà có lên mạng xã hội và nói về một số nội dung liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Bà Lan nói, bà Hằng đã vu khống tôi là chủ mưu trong vụ chỉ đạo cho Mai Xuân Cường bắt cóc con trai 10 tuổi của bà ta.
Theo bà Lan, bà Hằng có lên mạng làm nhục mình với nhiều từ ngữ tục tĩu.
Từ các nội dung do bà Phương Hằng phát tán trên mạng, các youtuber ủng hộ đã vu khống làm nhục bà Lan.
Bà Lan cho rằng chủ các kênh Chuyện đời thường và Điền Võ Vlog đã vu khống bà lừa đảo ăn cắp.
Thậm chí chủ kênh Điền Võ còn công khai treo giải thưởng cho 5 người đánh tôi.
Bà Lan nói và cho biết đã tố cáo những nội dung trên đến công an quận Gò Vấp.
Về bản thân bà Lan, bà tự xưng mình là CEO của một doanh nghiệp riêng.
Và hiện theo học tại hai trường là trường Y Dược Lê Hữu Trác và trường Đại học Luật Tp hcm.
Bà cũng tự xưng mình quen biết và thân thiết với nhiều người nổi tiếng trong giới showbiz như Hồng Vân, Nguyễn Cao Kỳ Duyên hay Vũ Khắc Tiệp.
Trước đó cũng có vài lùm xùm không mấy tốt đẹp về nhân vật này.
Mới đây, bà Lan đã yêu cầu Công an quận Gò Vấp khởi tố vụ án, khởi tố bị can với chủ hai kênh YouTube trên theo quy định.
Công an quận Gò Vấp đã tiếp nhận tố cáo và đang xác minh làm rõ.
Trước đó, theo Công an tỉnh Bình Dương, bà Đinh Thị Lan cũng là người đã từng gửi đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng kèm với 5 đơn tố giác.
Cụ thể, tại cuộc gặp mặt báo chí đầu năm ngày 26 tháng 1 năm 2022, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã thụ lý xác minh đơn tố giác tội phạm của 6 cá nhân với bà Nguyễn Phương Hằng.
Gồm ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh, nhà báo Hàn Ni.
Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan.
Theo Vietnamnet, vào cuối tháng 6 năm 2021, ca sĩ Vi Oanh đã nộp đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng đến Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh và Cơ quan Cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Tháng 7 năm 2021, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận đơn của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Tháng 9 năm 2021, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng tố cáo bà Phương Hằng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Cuối tháng 9 năm 2021, Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã nhận đơn của nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi tố cáo bà Hằng.
Cũng theo Vietnamnet, luật sư Lê Thành Kính, luật sư của ông Võ Hoàng Yên, cũng tố cáo bà Hằng về hành vi vu khống, bởi trong một buổi livestream giữa tháng 10 năm.
Năm 2021, bà Hằng nói rằng đã bị ông Kính hành hung tại trụ sở công an tp hcm khi đến làm việc, đối chất cùng ông Võ Hoàng Yên.
Vào cuối năm 2021, bà Đậu Ngọc Diệp, chủ kênh YouTube.
Diệp Đậu, ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã đến cơ quan công an thành phố Hồ Chí Minh để gửi đơn tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Trong đơn, bà Diệp tố bà Nguyễn Phương Hằng có hành vi vu khống làm nhục người khác trên mạng xã hội.
Theo Tuổi Trẻ, vào ngày 26 tháng 10 năm 2021, ông Nguyễn Đức Hiền, Phó Tổng biên tập Báo Pháp luật Tp hcm.
Đã gửi đơn tố giác bà Nguyễn Phương Hằng đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Vào chiều 19 tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã nhận đơn đề nghị khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng của bà Đặng Thị Hàn Ni, nhà báo.
Theo bà Hàn Ni, bà Hằng có hành vi vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Bà Ni cũng cho rằng bà Nguyễn Phương Hằng đã dùng những lời lẽ thô tục để thoá mạ, vu khống, trà đạp danh dự, phẩm giá của bà.
Bằng thủ đoạn thêu dệt ra những thông tin không có thật, gây tổn thương sâu sắc đến danh dự, nhân phẩm của bà và gia đình.
Sau đúng một năm, từ tháng 3 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, lên sóng livestream với đủ cung bậc vung tay, múa miệng, nhảy, hát, khóc, cười.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc khu du lịch Đại Nam Bình Dương, bị cơ quan chức năng khởi tố về tội.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Theo Công an tp Hcm, bà Nguyễn Phương Hằng đã lợi dụng sức ảnh hưởng của bản thân, sử dụng chức năng của mạng xã hội trên Internet.
Tổ chức nhiều buổi phát trực tiếp nội dung thông tin không kiểm chứng liên quan đến đời tư của người khác.
Trong đó sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Qua quá trình điều tra, Nguyễn Phương Hằng không hợp tác, coi thường pháp luật.
Nhiều lần tổ chức tập trung nhiều người đến nhà riêng của các cá nhân.
Có mâu thuẫn gây mất an ninh trật tự tại địa bàn tp hcm và các địa phương khác.
Trước khi bị bắt tạm giam, Công an tp Hồ Chí Minh đã có quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Để phục vụ công tác điều tra, xác minh liên quan đến đơn thư tố cáo của người dân.
Theo quyết định này, bà Nguyễn Phương Hằng bị tạm hoãn xuất cảnh từ ngày 16 tháng 2 đến 29 tháng 4 năm 2021.
Vụ việc bà Hằng bị bắt là hậu quả từ những hành động của bà trong một năm.
Thông qua các tài khoản mạng xã hội phát ngôn trực tiếp, đưa nhiều thông tin chưa kiểm chứng.
Xúc phạm uy tín, danh dự của nhiều tổ chức cá nhân.
Thậm chí còn sử dụng từ ngữ thiếu chuẩn mực, ngược với thuần phong mỹ tục.
Cổ suý văn hóa chửi trên không gian mạng.
Phản ứng với hành động của bà Hằng trên mạng xã hội, cộng đồng mạng chia làm hai luồng suy nghĩ khác nhau.
Một luồng cho rằng bà Hằng bị cơ quan chức năng xử lý là tất yếu vì vi phạm pháp luật.
Luồng khác luôn ủng hộ, cổ suý, tuyên truyền, tung hô cho hành vi của bà Hằng.
Và giờ đây khi bà Hằng bị cơ quan chức năng xử lý thì vẫn có người cố tình không hiểu pháp luật.
Để ca tụng bà Hằng, mượn đó để xuyên tạc chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Nhiều người hẳn cũng có cảm nhận. Ban đầu, hành vi của bà Hằng lên sóng live stream.
Xét ở phương diện nào đó đã ít nhiều có ý nghĩa cảnh báo để ngăn chặn hành động thiếu trung thực.
Không minh bạch trong việc huy động và chi nguồn từ thiện.
Cảnh báo hành vi lợi dụng lòng tin để trục lợi thông qua các hình thức quyên góp, từ thiện.
Chữa bệnh không có cơ sở khoa học.
Nhưng rất nhanh sau đó, bà Hằng đã đi quá giới hạn cả về lời nói, đạo đức, văn hóa và giới hạn về pháp luật.
Bà Hằng và những người ủng hộ đã nhầm lẫn hoặc cố tình nhầm lẫn về cách hiểu về tự do ngôn luận.
Nên mới quá đà, bất chấp lời cảnh báo cũng như sự nhắc nhở, răn đe của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị, vụ việc của bà Nguyễn Phương Hằng cũng là một bài học dành cho tất cả chúng ta.
Hãy tôn trọng văn hóa mạng và biết tự do ngôn luận trong khuôn khổ pháp luật.
Dù tiền bạc nhiều đến đâu, làm từ thiện nhiều mức nào, làm quản lý, lãnh đạo cao đến đâu.
Cũng không thể vượt qua pháp luật.
Các thông tin điều tra mới nhất đến từ cơ quan chức năng về vụ việc của bà Nguyễn Phương Hằng.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.